Mới đây, một trường hợp bệnh nhân NTN 68 tuổi ở Sóc Trăng không may nuốt cả hàm răng giả có móc sắc nhọn vào thực quản trong lúc đang ăn cơm, gây đau, nghẹn, khó chịu.
Ngay lập tức, người nhà đưa bệnh nhân đến bệnh viện để thăm khám.
Bác sĩ chụp X quang và nội soi thấy một dị vật lớn nằm sâu trong thực quản của bệnh nhân N.
Khoảng 12 giờ cùng ngày, y bác sĩ tiến hành gắp dị vật qua nội soi, lấy ra hàm răng giả dài khoảng 3 cm có móc kim loại sắc nhọn.
Thủ thuật được thực hiện trong khoảng 15 phút.
Sau lấy dị vật, hiện sức khỏe bệnh nhân hoàn toàn ổn định, không còn đau, khó nuốt, cảm giác dễ chịu và được xuất viện về nhà.
Theo các bác sĩ, dị vật thực quản là một cấp cứu rất thường gặp trong quá trình ăn uống.
Bệnh chủ yếu gặp ở người cao tuổi và trẻ lớn.
Nếu phát hiện sớm, xử trí kịp thời, ít gặp nguy hiểm.
Nhưng nếu phát hiện muộn hơn, xử trí rất phức tạp, có thể nguy hiểm tới tính mạng bệnh nhân. Khuyến cáo của bác sĩ đối với những trường hợp mà có nghi ngờ nuốt dị vật cái đường tiêu hóa hoặc là nuốt.

nếu phát hiện sớm sử trí rất phức tạp có thể nguy hiểm tới tính mạng bệnh nhân